Khi lùi tránh xe ngược chiều, xe đầu kéo đã không may rơi xuống vực sâu trên quốc lộ 8 tại Hương Sơn, Hà Tĩnh khiến một người bị thương.
Vụ việc vừa xảy ra vào lúc 20 h 20 phút ngày hôm qua, 17 tháng 2.
Xe đầu kéo chở quặng của công ty cổ phần tập đoàn Hoành Sơn di chuyển trên quốc lộ 8 theo hướng từ cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn.
Khi đang di chuyển tới km 61 930 đoạn qua xã Sơn Kim 1 thì gặp phương tiện đi ngược chiều cho nên đã lùi lại.
Quá trình đi lùi, do trời tối tầm quan sát bị hạn chế, xe đầu kéo bị mất lái lao xuống vực.
Vụ tai nạn giao thông khiến tài xế bị chấn thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Theo ghi nhận tại hiện trường, xe đầu kéo bị hư hỏng nặng, phần thùng và đầu xe gần như biến dạng, xung quanh quặng rơi vãi khắp nơi.
Phần tôn hộ lan dài chừng 20 mét bị xe đầu kéo làm gãy nát.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp với cơ quan quản lý đường bộ nhanh chóng triển khai cứu hộ cứu nạn để đưa phương tiện từ dưới vực lên.
Phòng Cảnh sát Giao thông phối hợp với các đơn vị tổ chức phân luồng điều tiết giao thông, tránh tình trạng ùn tắc trong quá trình cứu hộ phương tiện và phải thường xuyên tuần tra kiểm soát đảm bảo an toàn giao thông.
Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được lực lượng chức năng làm.